Một nhà xưởng đóng trên địa bàn khu phố Phước Hải, phường Thái Hòa, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội, sự việc xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã huy động nhiều phương tiện chữa cháy.
Cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Nhà xưởng bị cháy có tổng diện tích khoảng 3.200 m hai, trong đó khoảng 400 m hai đã bị đổ sập.
Cùng nhiều hàng hóa nguyên liệu bị thiêu dụi.
Nhà xưởng này đã bị đình chỉ hoạt động từ cuối năm 2022. Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.